các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kiểm soát toàn diện việc rời khỏi thành phố này. Theo đó, người dân phải có giấy chứng nhận xét nghiệm âm tính và mã sức khỏe xanh trong vòng 48 giờ kể từ 0 giờ ngày 10 tháng 1, thực hiện nghiêm túc việc kiểm soát giao thông, kiểm soát chặt chẽ các con đường tiến vào Bắc Kinh, kiểm tra trọng điểm những người liên quan dịch bệnh, kiểm soát chặt chẽ việc nghỉ học của học sinh và giáo viên.
Giới chức y tế lo ngại tình hình dịch bệnh ở Thiên Tân có thể gây rủi ro tới thủ đô Bắc Kinh do hai thành phố này nằm ngay gần nhau và lượng người di chuyển qua lại đông đúc.
Ngoài ra, dịch bệnh lây lan cũng có thể gây ra ảnh hưởng đến Thế vận hội mùa đông năm 2022 diễn ra không đầy một tháng nữa.
Trong ngày 8 tháng 1, Trung Quốc thông báo ghi nhận thêm 165 ca mắc COVID-19, tăng 6 ca so với ngày hôm trước.
Trong đó có 92 ca lây nhiễm cộng đồng và hầu hết ghi nhận tại Hà Nam, Thiểm Tây.
Sự xuất hiện của biến chủng Omicron tạo ra những thách thức không nhỏ với nỗ lực ngăn chặn dịch lây lan của Bắc Kinh, đặc biệt là Trung Quốc đang dốc toàn lực để tổ chức một Thế vận hội mùa đông thành công, tạo uy tín đối với cộng đồng quốc tế.
Tính đến ngày 8 tháng 1, hơn 1,21 tỷ người dân Trung Quốc đã được tiêm đủ các liều.
Vaccine ngừa COVID-19, Trung Quốc đại lục đã ghi nhận tổng cộng 103.619 ca mắc COVID-19, trong đó số ca tử vong là 4.636 trường hợp.
Các chuyên gia y tế Trung Quốc cho biết biến thể Omicron có xu hướng lây nhiễm sang trẻ em dễ dàng hơn vì một nửa trong số 40 ca bệnh ở thành phố Thiên Tân, Trung Quốc là học sinh trung học và tiểu học.
Tối ngày 8 tháng 1, Thiên Tân thông báo phát hiện hai ca mắc COVID-19 nhiễm biến thể mới Omicron.
Trong quá trình xét nghiệm sàng lọc các nhóm nguy cơ sau đó.
Thêm 18 ca bệnh được phát hiện.
Đây đều là các ca bệnh có trong cộng đồng.
Chính quyền thành phố Thiên Tân cho biết hai ca bệnh đầu tiên thuộc chuỗi lây truyền nhưng không liên quan đến ca nhiễm Omicron nhập cảnh được phát hiện ở thành phố này hồi tháng 12 năm 2021.
Hai người này đều không rời khỏi thành phố trong suốt 14 ngày qua.
Đáng chú ý, 15 trong số 20 ca bệnh nói trên là trẻ em từ 8 đến 13 tuổi, liên quan ít nhất đến 3 trường học.
Sáng ngày 9 tháng 1, Thiên Tân tiến hành một xét nghiệm quy mô lớn trên toàn thành phố.
Đến tối cùng ngày, thêm 20 ca bệnh mới được phát hiện, trong đó có 9 ca dưới 15 tuổi.
Số ca bệnh là trẻ em ở Thiên Tân đã lên tới 24 ca trên tổng số 40 ca.
Một chuyên gia dịch tễ học giấu tên nói với truyền thông Trung Quốc rằng tình hình ở Thiên Tân là đáng lo ngại vì nguồn lây chưa được xác định.
Và phần lớn các ca bệnh là trẻ em, có thể biến chủng Omicron ảnh hưởng đến trẻ em nhiều hơn so với người lớn, chuyên gia này nói.
Dữ liệu chính thức cho thấy Thiên Tân có tỷ lệ tiêm chủng đủ liều 94% ở nhóm từ 12 tuổi trở lên.
Số liệu về tỷ lệ tiêm chủng ở trẻ em dưới 12 tuổi chưa được công bố.
Các chuyên gia lưu ý rằng trẻ em nhiễm các biến thể trước đó có xu hướng biểu hiện các triệu chứng nhẹ và nguy cơ thấp.
Tuy nhiên, biến thể Omicron đã lây nhiễm cho trẻ em nhiều hơn, gây ra các triệu chứng cấp tính hơn và tỷ lệ nhập viện cao hơn, khiến cho đợt bùng phát ở Thiên Tân trở nên đáng báo động.
Li Wenlong, chuyên gia y tế ở Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc cho biết.
Ổ dịch ở Thiên Tân đã lây qua ít nhất 3 chu kỳ từ nhân viên các trường học sang trẻ em và sang phụ huynh.
Ông Lee cho biết có thể chuỗi lây truyền đã tồn tại khá lâu trước khi được phát hiện.
Đợt bùng phát được phát hiện khá muộn, trong khi nguồn lây vẫn chưa được xác định.
Cần ít nhất một hoặc hai đợt xét nghiệm quy mô lớn hơn nữa khi các chuyên gia có thể đưa ra nhận định rõ ràng.
Cần lưu ý rằng người dân Thiên Tân thường xuyên đi lại và giao thương với các tỉnh lân cận trước khi dịch bùng phát.
Bắc Kinh đứng đầu trong số các điểm đến của những người đi từ Thiên Tân.
Hôm ngày 4 tháng 1, 32% số hành khách ở Thiên Tân đã đến Bắc Kinh và 12% đến Lang Phường, Hà Bắc, thủ đô Bắc Kinh.
Nơi chuẩn bị đăng cai tổ chức Thế vận hội Olympic mùa đông nằm cách Thiên Tân chỉ hơn 130 km.
Thành phố Thiên Tân ở miền Bắc Trung Quốc, nơi sinh sống của 15 triệu dân và cũng là cửa ngõ chính vào thủ đô Bắc Kinh.
Đã bắt đầu xét nghiệm axit nucleic quy mô lớn sau khi phát hiện 21 ca mắc COVID-19 chỉ trong một ngày.
Trong đó có hai trường hợp được xác định nhiễm biến thể Omicron.
Giới chuyên gia dịch tễ học Trung Quốc cho rằng với những ca lây nhiễm biến thể Omicron lần đầu tiên được phát hiện trong các cộng đồng địa phương và hiện chưa rõ nguồn lây.
Cuộc chiến chống biến thể này ở Trung Quốc đại lục đã thực sự bắt đầu.
Chính quyền thành phố Thiên Tân cho biết hai ca nhiễm Omicron cùng nằm trong một chuỗi truyền nhiễm.
Nhưng không liên quan đến ca nhiễm Omicron nhập cảnh được phát hiện vào tháng 12 năm 2021 tại thành phố này.
Hai người này gần đây không đi ra ngoài thành phố.
Ngoài hai trường hợp nhiễm biến thể Omicron nằm trong số những người tình nguyện xét nghiệm.
Chín ca còn lại được phát hiện khi xét nghiệm các nhóm nguy cơ cao và hiện họ chưa rõ có thể bị nhiễm biến thể Omicron hay không.
Toàn bộ số ca nhiễm nêu trên đã được đưa ra đến bệnh viện để chuẩn đoán và điều trị thêm.
Các trường hợp mắc bệnh tập trung ở hai khu Tân Nam và Nam Khai.
Một tòa trung cư trong khu phức hợp ở Tân Nam bị coi là có nguy cơ lây nhiễm cao.
Trong khi ba tòa trung cư khác trong khu phức hợp có hai tòa nhà và một trong khu phức hợp khác có nguy cơ trung bình.
Đêm ngày 9 tháng 1, chính quyền Thiên Tân đã yêu cầu người dân không được rời khỏi thành phố khi thực sự cần thiết.
Những người phải rời khỏi khi có kết quả xét nghiệm acid nucleic âm tính có giá trị trong vòng 48 giờ.
Từ khi xét nghiệm đến khi rời thành phố cùng mã sức khỏe màu xanh và phải được sự chấp thuận của chủ sử dụng lao động hoặc các cộng đồng.
Thành phố cũng tăng cường kiểm tra người dân đến Bắc Kinh bằng cách thiết lập các điểm kiểm tra.
Các kênh đặc biệt tại các tuyến đường cao tốc và trạm giao thông.
Chính quyền thành phố Thiên Tân cho biết cứ 2 giờ một lần sẽ cập nhật thông tin xét nghiệm acid nucleic từ các phòng khám.
Nếu người dân nào không có kết quả xét nghiệm acid nucleic trong vòng 24 giờ.
Mã sức khỏe của họ sẽ bị chuyển thành màu cam, có nghĩa là bị hạn chế đi lại đến những nơi công cộng.
Bao gồm cả tàu điện ngầm và xe buýt.
Những cư dân đã được tiêm vaccine ngừa COVID-19 trong vòng 48 giờ sẽ không tham gia xét nghiệm.
Tính đến tối ngày 8 tháng 1, Thiên Tân đã cách ly 75.680 người.
Theo một giới chức lãnh đạo Ủy ban Y tế thành phố Thiên Tân, dựa trên bệnh nhân và chuỗi lây truyền virus.
Có thể khẳng định đã xảy ra lây nhiễm thứ phát trong những ca nhiễm mới được xác nhận.
Điều này cho thấy virus SARS-CoV-2 có thể đã lây lan trong cộng đồng trong một thời gian nhất định.
Và thời gian tới, Thiên Tân sẽ phát hiện thêm nhiều trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong số 70 xét nghiệm trong môi trường, 14 xét nghiệm cho kết quả dương tính với sars cov hai.
Trong đó có hai mẫu là trong thang máy của các tòa nhà trung cư.
Trong cuộc họp khẩn vào sáng ngày 9 tháng 1 với sự tham dự của cả Bí thư Thành ủy Thiên Tân Lý Hồng Trung.
Và thị trưởng thành phố Liêu Quốc Huân, đại diện Trung tâm Chỉ huy chống dịch Thiên Tân nhấn mạnh rằng.
Việc xét nghiệm hàng loạt phải được tiến hành nhanh chóng để hoàn thành trách nhiệm của Thiên Tân.
Như một chiếc hào ngăn dịch cho thủ đô Bắc Kinh, đồng thời ngăn chặn dịch với tốc độ nhanh nhất và chi phí thấp nhất.
Cơ quan này cho rằng việc xét nghiệm hàng loạt sẽ cho phép giới chức hiểu rõ hơn về tình hình hiện tại.
Đồng thời đảm bảo an toàn và sức khỏe của người dân.
Bắt đầu từ ngày 9 tháng 1, hai tuyến tàu điện ngầm số 1 và số 6 của thành phố Thiên Tân sẽ đóng cửa một phần.
Sân bay quốc tế Thiên Tân, Tân Hải đã bị hủy 144 chuyến bay.
Hai trường đại học lớn nhất Thiên Tân là Đại học Thiên Tân và Đại học Nam Khai đều có chi nhánh ở khu Tân Nam.
Đã áp đặt những hạn chế ra vào khu vực khuôn viên trường.
Đại học Thiên Tân đã thông báo hoãn các kỳ thi cuối kỳ của sinh viên cho đến kỳ học sau.
Nhằm chuẩn bị cho một đợt phong tỏa tiềm tàng, nhiều người dân Thiên Tân đã đổ xô đến các khu chợ để mua thức ăn.
Một số siêu thị đã chật kín người từ sáng ngày 9 tháng 1, có nơi hàng người xếp hàng kéo dài tới 200 mét.
Một người dân cho biết hầu hết rau tại một siêu thị đã được bán hết vào sáng sớm ngày 9 tháng 1.
Và dịch vụ giao hàng cho khu chợ gần đó đã bị đình chỉ.
Trước tình trạng nhiều người dân đổ xô tích trữ lương thực thực phẩm.
Văn phòng Thương mại Thiên Tân ngày 9 tháng 1 ra thông báo cho biết.
Hai khu Tân Nam và Nam Khai đã lập kế hoạch khẩn cấp để đảm bảo nguồn cung cho thị trường.
Nguồn dự trữ rau hiện tại đủ cung cấp cho thành phố trong 3 đến 4 ngày.
Dự trữ gạo, bột mì và dầu ăn ở Thiên Tân có thể đáp ứng nhu cầu trong 30 ngày.
Nhiều người dân Thiên Tân nói rằng mặc dù dịch bùng phát quá đột ngột.
Nhưng họ đánh giá cao phản ứng nhanh chóng của chính quyền địa phương.
Và việc xét nghiệm axit nucleic xuyên đêm đảm bảo cho mọi người.
Giới chuyên gia y tế Trung Quốc cho rằng hàng hóa nhập khẩu có thể là nguồn lây nhiễm bệnh.
Một chuyên gia dịch tễ Đại học Bắc Kinh nhận định rằng nếu biến thể Omicron đã lây lan thứ phát trong cộng đồng.
Các ca mắc COVID-19 ở Thiên Tân sẽ tăng nhanh và sớm lên mốc 100 ca trên một ngày.
Đợt bùng phát bất ngờ ở Thiên Tân đã đặt thủ đô Bắc Kinh ở sát Thiên Tân vào tình trạng báo động.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Bắc Kinh ngày 9 tháng 1 đã đề nghị.
Người dân Bắc Kinh không đến Thiên Tân và những người ở Thiên Tân hạn chế thủ đô.
Những người đã đi làm giữa Thiên Tân và Bắc Kinh, ước tính có khoảng 100.000 người vào giữa năm 2020, hiện đã được khuyến khích làm việc tại nhà.
Trong trường hợp bắt buộc phải đi làm, họ phải liên hệ với chủ sử dụng lao động và cộng đồng.
Đồng thời ký một bản cam kết trước khi được phép vào Bắc Kinh.
Thông báo với bất kỳ ai ở Bắc Kinh đã đến với khu Tân Nam và Nam Khai ở Thiên Tân kể từ ngày 23 tháng 12 năm 2021 sẽ bị cách ly tại nhà và được xét nghiệm.
Có lịch sử đi lại đến Thiên Tân kể từ thời điểm trên được yêu cầu báo cáo ngay lập tức với các cơ quan cộng đồng địa phương, chủ động sử dụng lao động và các khách sạn.
Hiện nay, các trạm kiểm soát ra vào Thiên Tân, Bắc Kinh đã thực hiện các quy trình nghiêm ngặt.
Nhu cầu xét nghiệm acid nucleic tại một số cơ sở xét nghiệm Bắc Kinh cũng tăng đột biến trong ngày.
Nhiều người dân Bắc Kinh đã tiến đến Thiên Tân tuần trước sau khi nhận được thông báo cũng tự nguyện đi làm xét nghiệm.
Ngoài Thiên Tân, Trung Quốc đại lục cũng đã chứng kiến các đợt dịch bùng phát lẻ tẻ ở một số tỉnh thành phố khác.
Tổng cộng 97 ca nhiễm cộng đồng đã được xác nhận trong ngày 9 tháng 1, giải rác ở các tỉnh Hà Nam, Thiên Tân, Thiểm Tây và Quảng Đông.
Ông Dương Chiếm Thu, Phó chủ nhiệm khoa sinh học mầm bệnh Đại học Vũ Hán cho rằng virus SARS-CoV-2 nhiều khả năng sẽ gây ra một đợt bùng phát và lây nhiễm mạnh trong mùa đông.
Đó là lý do tại sao Trung Quốc đang chứng kiến các đợt bùng phát thường xuyên vào thời điểm hiện nay.
Theo chuyên gia này, điều quan trọng là phải xác định được nguồn gốc bùng phát dịch và khung thời gian lây lan để có thể kiểm soát một cách hợp lý.
Nhà virus học này nhấn mạnh xét nghiệm acid nucleic trên toàn thành phố là cách duy nhất để tìm ra căn bệnh và ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Đồng thời lưu ý rằng vẫn chưa biết virus đã lưu hành ở Thiên Tân bao lâu và có khả năng lây lan sang các tỉnh thành khác.
Đánh giá về biến thể Omicron.
Chuyên gia hàng đầu về bệnh truyền nhiễm ở thành phố Thượng Hải Trương Văn Hồng cho rằng.
Không có căn cứ khi một số phương tiện truyền thông Trung Quốc đưa tin biến thể Omicron gây ra các triệu chứng tương đối nhỏ so với các biến thể trước đó.
Chuyên gia Trương Văn Hồng nêu rõ, ông không đồng ý rằng Omicron chỉ là bệnh cúm tăng cường.
Đồng thời cho biết sau khi nghiên cứu hình ảnh y tế của biến thể này.
Ông cảm thấy chắc chắn khi nói rằng Omicron đã chiến đấu với hệ miễn dịch của con người và giành chiến thắng.
Nhà miễn dịch học này cũng cảnh báo rằng đợt bùng phát dịch ở Thiên Tân sẽ gây ra nhiều nguy cơ cho thủ đô Bắc Kinh do số lượng lớn người đi lại giữa thành phố.
Các chuyên gia y tế Trung Quốc nhận định điều quan trọng hiện nay là nhanh chóng xác định chính xác nguồn gốc lây nhiễm.
Và thực hiện các biện pháp phù hợp để có thể dập tắt dịch bệnh bùng phát ở Thiên Tân trước Tết Nguyên đán và Thế vận hội mùa đông năm.

Chỉ còn vài tuần nữa sẽ diễn ra.